Ngày hôm nay, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, trưởng bộ phận thường trực đặc biệt chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế tại thành phố Đà Nẵng, thông tin về hai trường hợp tử vong của bệnh nhân COVID-19. Trường hợp thứ nhất là bệnh nhân số 524 là bệnh nhân nữ 86 tuổi, quê Quảng Nam. Bệnh nhân có bệnh nền là suy tim, suy thận mãn tính. Vào lúc 5 giờ 30 phút ngày 2 tháng 8, bệnh nhân tử vong. Chẩn đoán tử vong là do choáng nhiễm trùng, nhiễm độc, suy hô hấp cấp không hồi phục trên bệnh nhân suy đa tạng nhiễm COVID-19. Trường hợp thứ hai là bệnh nhân thứ 475, 83 tuổi, quê quán Đà Nẵng, vào bệnh viện Đà Nẵng từ ngày 12 tháng 7, có bệnh nền là thoái hóa đa khớp, nằm một chỗ trong 6 năm nay và phải phẫu thuật dạ dày. Vào lúc 5 giờ 45 phút ngày hôm nay, bệnh nhân tử vong. Chẩn đoán tử vong là do hội chứng mạch vành cấp, viêm túi mật, thoái hóa đa khớp, tăng huyết áp và COVID-19. Như vậy là tới thời điểm này, Việt Nam đã có 5 bệnh nhân tử vong do COVID-19. Bộ Y tế vừa có công điện gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Quảng Nam đề nghị tăng tốc truy vết các trường hợp đi về từ Đà Nẵng từ ngày 1 đến ngày 28 tháng 7 và các địa điểm có nguy cơ lây nhiễm cao. Bộ Y tế đề nghị